Tiếp tục các hoạt động của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tại Liên bang Nga.
Trưa 11 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Dmitry Medvedev tại thủ đô Moscow.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam thăm chính thức Liên bang Nga và hội kiến với Thủ tướng Medvedev, người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng Medvedev chào mừng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Liên bang Nga, nhấn mạnh đây là chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với việc thúc đẩy quan hệ hợp tác Liên bang Nga Việt Nam.
Thủ tướng Medvedev bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ thành công tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao quan hệ Việt Nam và Liên bang Nga đang phát triển tốt đẹp về mọi mặt, khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Nga, sẵn sàng phối hợp với chính phủ kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong hợp tác song phương, góp phần đưa hợp tác Việt-Nga ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.
Trong đó có việc thực hiện các thỏa thuận đạt được giữa hai thủ tướng hai nước trong chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Medvedev vào tháng 11 năm 2018, cũng như chuyến thăm chính.
Thức Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vào tháng 5 năm 2000.
Thủ tướng Medvedev nhấn mạnh Liên bang Nga và Việt Nam có mối quan hệ rất tốt đẹp. Năm 2020 là dịp có nhiều sự kiện quan trọng mà Nga và Việt Nam cùng kỷ niệm.
Trong năm 2019, hai thủ tướng hai nước đã khai mạc năm chéo với khoảng 120 hoạt động được tổ chức, góp phần quan trọng tăng cường tình hữu nghị giữa hai nước.
Thủ tướng Medvedev đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước rất hiệu quả.